Theo tin từ Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa kết thúc điều tra.
Chuyển hồ sơ vụ án tới Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, đề nghị truy tố bị can Trương Duy Nhất, 55 tuổi, cựu nhà báo.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ liên quan đến vụ án Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm.
Theo kết luận điều tra, năm 2003, ông Trương Duy Nhất khi đó là trưởng văn phòng đại diện báo Đại Đoàn Kết tại Trung Trung Bộ.
Văn phòng đặt tại Đà Nẵng, đã lợi dụng nhiệm vụ của cơ quan, ký ba văn bản gửi Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đề nghị được mua nhà theo diện công sản, không tính hệ số sinh lợi để làm trụ sở văn phòng.
Sau khi nhận được quyết định của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, bị can Nhất đã để Phan Văn Anh Vũ.
Khi đó là giám đốc công ty xây dựng 79, thay báo Đại Đoàn Kết nộp tiền vào ngân sách nhà nước.
Và ký hợp đồng nguyên tắc sang tên nhà đất trên cho công ty xây dựng 79 bằng giá mua của nhà nước.
Ngày 23 tháng 11 năm 2004, bị can Nhất ký hợp đồng chuyển nhượng nhà đất trên cho công ty xây dựng 79.
Từ năm 2006, gia đình Vũ Nhôm đã nhận chuyển nhượng lại nhà đất này.
Hiện nay, lô đất 82 Trần Quốc Toản là một phần đất trong căn biệt thự làm nhà ở của gia đình Vũ Nhôm.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định hành vi phạm tội của bị can Trương Duy Nhất.
Đã gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 300 triệu đồng tại thời điểm tháng 7 năm 2004.
Và hơn 13 tỷ đồng tại thời điểm phát hiện tội phạm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an nhận định một số cá nhân nguyên là lãnh đạo báo Đại Đoàn Kết.
Thời điểm đó có dấu hiệu phạm tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tuy nhiên, căn cứ khoản 1 điều 9 và khoản 2 điều 27 Bộ luật hình sự.
Hành vi những người này đã hết thời hiệu truy cứu trách nhiệm hình sự.
Đối với lãnh đạo Ủy ban nhân dân các sở ban ngành của thành phố Đà Nẵng.
Và một số cá nhân tổ chức khác có liên quan đến việc tham mưu thu hồi và bán nhà đất số 82 Trần Quốc Toản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tách ra để xử lý.
Sáng hôm qua tại xã La Băng, huyện Chư Prong, Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai đã mở phiên tòa xét xử lưu động.
Đối với Ra Lan Hip, tên gọi khác là Amakio, sinh năm 1981, trú tại xã La Băng.
Về tội phá hoại chính sách đoàn kết.
Vào tháng 4 năm 2018, Ralan Hip sử dụng Facebook cá nhân có tên Kyo Ralan.
Để chia sẻ nhiều bài viết về Tin lành Dega.
Sau đó, Hiếp kết bạn với các đối tượng là Phuro lưu vong ở Mỹ.
Thu thập và cung cấp thông tin về danh sách số người đang bị thi hành án.
Số người hoạt động Phuro, Tin lành Dega cho các đối tượng.
Và nhận số tiền gần 21 triệu đồng của các đối tượng phun rô lưu vong.
Để sử dụng và hoạt động nhóm họp Tin lành Dega.
Từ tháng 10 năm 2018 đến tháng 3 năm 2019, Hiếp đã tổ chức 4 lần nhóm họp Tin lành Dega.
Có 21 lượt người tham dự, mục đích tuyên truyền động viên mọi người duy trì hoạt động Phun Rô.
Nhóm họp Tin lành Dega để thành lập cái gọi là nhà nước Dega của người dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên.
Hành vi của bị cáo Ralan Hip đã bị quần chúng nhân dân và lực lượng công an phát hiện, đấu tranh ngăn chặn.
Được biết, Hiếp nhiều lần tham gia hoạt động Tin lành Dega đã bị phát hiện và đưa ra kiểm điểm trước dân.
Xét các tình tiết của vụ án, Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai tuyên phạt Ralan Hip 7 năm tù.
Về tội phá hoại chính sách đoàn kết.
Công an huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau cho biết đã khởi tố vụ án cố ý gây thương tích.
Và chống người thi hành công vụ liên quan đến vụ dùng xăng tấn công đoàn cưỡng chế hôm 7 tháng 8 vừa qua.
Xảy ra tại ấp Sở Tại, xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước.
Cùng ngày, hai đối tượng tham gia chống đối lực lượng cưỡng chế thi hành án là Phạm Văn Nguyên, 23 tuổi.
Chú ấp Sở Tại, xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước và Phạm Văn Bé, 29 tuổi, chú huyện Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Cũng đã ra đầu thú sau nhiều ngày lẩn trốn.
Hiện hai nghi can đã được bàn giao về cho công an huyện Cái Nước điều tra theo thẩm quyền.
Công tác điều tra đang được tiến hành để xác định tội danh từng đối tượng.
Như vậy đến nay, công an huyện Cái Nước đang tạm giữ 5 người gồm Phạm Hoàng Kiếm, Lê Thị Hiến.
Vợ ông Kiếm, Lê Thành Lập, anh ruột bà Hiến và hai nghi can vừa đầu thú.
Trước đó 9 giờ sáng ngày 7 tháng 8, tại ấp Sở Tại, xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước.
Các lực lượng chức năng tiến hành công bố quyết định cưỡng chế thi hành án.
Tại gia đình ông Phạm Hoàng Kiếm và bà Lê Thị Hiến thì ông Kiếm bà Hiến không đồng tình.
Khi đoàn cưỡng chế đang tiến hành cưỡng chế theo kế hoạch.
Thì bị nhiều đối tượng dùng hung khí và xăng chống đối quyết liệt, khiến nhiều người trong đoàn bị bỏng.
Những người tham gia đoàn cưỡng chế đã nhanh chóng dập lửa đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Những ngày qua, từ thông tin một số cơ quan báo chí cung cấp về tình trạng một nhóm đối tượng.
Có hành vi cưỡng đoạt tài sản trên tuyến Pháp Vân Cầu Giẽ.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Hoàng Mai đã lập kế hoạch đấu tranh truy xét.
Và chỉ trong 2 ngày là mùng 7 và mùng 8 tháng 8, căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được.
Cơ quan công an quận Hoàng Mai đã tiến hành bắt giữ 6 đối tượng có hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Nhóm đối tượng này hành nghề xe ôm quanh khu vực Pháp Vân, Cầu Rẽ.
Trong quá trình hành nghề, phát hiện có tình trạng một số người dân điều khiển xe máy đi nhầm.
Vào đường cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, nên chúng đã nảy sinh ý định cưỡng đoạt tài sản.
Hễ phát hiện có người nào đi vào, chúng đuổi theo, dọa đã đi vào đường cấm.
Phía trước có cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ.
Sẽ bị xử phạt rất nặng.
Chúng tiếp tục ngỏ ý muốn đi qua thì chúng sẽ giúp bê xe qua lan can hộ lan bên đường để đi lối khác.
Khi bê phương tiện qua khỏi hành lang an toàn, các đối tượng sẽ xin tiền.
Mỗi xe như vậy chúng sẽ thu từ 20 đến 50 nghìn đồng một người.
Trong trường hợp người nào không muốn đưa xe ra khỏi hành lang.
Thì chúng lại dẫn đi ngược chiều và rẽ vào đường khác.
Sau đó bọn chúng lấy của những người này khoảng vài chục nghìn đến vài trăm nghìn đồng.
Nếu ai không trả, các đối tượng sẽ gằn giọng đe dọa và kéo nhau lại gây sức ép.
Thì hôm đấy em thấy có hai người đi vào đường cao tốc cầm xe máy.
Thì em đi theo, em bảo người ta đi đường cấm.
Là người ta về Thường Tín thì em dắt người ta ra đường quốc lộ 1A cho người ta đi.
Xong làm Lấy xong em lấy tiền rồi. Lấy bao tiền? Rồi là lấy.
Em không nhớ rõ nhưng mà không nhớ là lấy 5.
không nhớ gì
100 thì bình thường như mức em đòi là 200, nhưng mà nếu mà người ta không có thì người ta trả 50 đến 70. Thì.
Em thấy khách đi vào thì không phải là chặn xe lại lấy tiền.
Mà thấy khách đi nhầm vào thì đi theo bảo để lấy thêm tiền.
Vì nó chạy xe ôm nó đợt nó vắng khách nó không kiếm được tiền.
Theo cơ quan công an quận Hoàng Mai.
Hầu hết nhóm đối tượng này đều có tiền án tiền sự và nằm trong diện quản lý của cơ quan công an.
Điều đáng nói, cũng với hành vi tương tự.
Năm 2017, Công an Hà Nội đã bắt và xử lý 11 đối tượng cưỡng đoạt tài sản tại khu vực này.
Tuy nhiên sau một thời gian, loại tội phạm này lại tái diễn hoạt động.
Để mà giải quyết triệt để cái tình trạng này thì.
Hiện tại chúng tôi cũng đang đề xuất.
Cắm cái hệ thống biển báo.
Để người tham gia giao thông biết và chấp hành.
Để mà tuyệt đối được thì là bản thân người tham gia giao thông phải chấp hành pháp luật.
Về an toàn giao thông, không đi vào đường cấm cũng như không đi vào cái đường ngược chiều.
Thì cái đấy là cái nguyên nhân mà dẫn đến cái việc mà phát sinh tội phạm, các đối tượng nó nảy sinh ý định phạm tội.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi cũng tăng cường tuần tra kiểm soát.
Và áp dụng các biện pháp quản lý nghiệp vụ đối với những các đối tượng có biểu hiện hoạt động trên địa bàn.
Hiện nay công tác củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng đang gặp một số khó khăn vướng mắc.
Do các bị hại chưa đến.
Cơ quan công an trình báo. Việc bắt giữ và xử lý nghiêm các đối tượng này.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa bàn.
Người dân không còn tâm lý hoang mang, lo sợ.
Chiều qua, Công an phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Vừa bắt đối tượng Nguyễn Tấn Đạt, 26 tuổi, trú thành phố Biên Hòa về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo thông tin ban đầu, trưa ngày 9 tháng 8, công an phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Xem thông tin trên mạng xã hội Facebook có đăng tải một video.
Công an 113 Đồng Nai đang khống chế hai đối tượng trên một tuyến đường ở thành phố Biên Hòa.
Trong đó có một đối tượng có hình dáng giống với đối tượng trộm xe gắn máy.
Tại khu phố 2 phường Trảng Dài trước đó nên đã liên hệ xác minh.
Qua xác minh đối chiếu hình ảnh do camera an ninh ghi lại.
Thì đối tượng Nguyễn Tấn Đạt chính là đối tượng trộm xe máy của anh Lê Đình Tuyên.
Tại khu phố 2A phường Trảng Dài vào chiều ngày 3 tháng 8 trước đó.
Tại cơ quan công an, Đạt khai nhận đã cùng với hai đối tượng khác.
Chưa rõ lai lịch thực hiện vụ trộm xe gắn máy tại khu phố 2A phường Trảng Dài.
Sau đó đưa đi bán được 4 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Sau một thời gian tích cực điều tra và xác minh làm rõ, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bắt giữ hai đối tượng gồm Lê Tuấn Anh sinh năm 1998 và Nguyễn Đức Anh sinh năm 2000.
Đều ở xã Quảng Thịnh, thành phố Thanh Hóa về hành vi hủy hoại tài sản.
Trước đó khoảng 3 giờ sáng ngày 1 tháng 7 năm nay.
Hai đối tượng nói trên đã dùng một khối lượng lớn chất bẩn ném vào cửa hàng bán quần áo của một phụ nữ.
Có địa chỉ tại phố Đinh Công Tráng, phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa.
Làm toàn bộ hàng hóa trong cửa hàng bị dính chất bẩn, gây thiệt hại về tài sản lên đến hàng trăm triệu đồng.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã được một đối tượng thuê ném chất bẩn vào cửa hàng của người phụ nữ trên.
Với mục đích đòi nợ. Vụ việc đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Nhiều năm qua, hàng chục hộ dân tại tổ 51 phường Mai Động, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Sống trong những ngôi nhà thiếu an toàn, phải dùng những thanh sắt làm nạng chống đỡ cho những ngôi nhà của mình.
Điều đáng nói là mặc dù đã nhiều lần kiến nghị lên chính quyền địa phương nhưng tình trạng trên vẫn chưa được giải quyết.
Khiến cuộc sống của nhiều hộ dân bị ảnh hưởng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Theo phản ánh của người dân, từ khi trung cư Lilama Hoàng Mai ra đời.
Cũng là chừng ấy năm người dân.
Tại tổ 51 phường Mai Động phải sống trong những ngôi nhà thiếu an toàn.
Nền nhà sụt lún, từ bong chóc, nứt nẻ và những thanh sắt như thế này cũng là cứu cánh cho những hộ gia đình.
Bởi không có những thanh sắt chống đỡ, không biết nguy cơ đổ sập sẽ diễn ra bất cứ lúc nào.
Vẫn biết là nguy hiểm, nhưng đây là cách duy nhất để người dân có thể tồn tại trong những ngôi nhà thiếu an toàn này.
Tôi ở đây thì gần gần 30 năm rồi. Nhưng mà từ ngày cái chung cư Lilama này.
Xây thì tất cả cái khu vực ở đây nhà nào cũng bị ảnh hưởng hết.
Như nhà tôi đây, lún hết, nứt hết cả tường đây này.
Nhà tôi bậy hết nên nhà tôi lát lại cơ.
Nó lún nhà này, lún móng ấy, nó dồn hết ra đằng sau ấy, mà nó thấm gãy hết tường ấy.
Mà nói thì từ cũng anh cũng gửi đơn lâu lắm rồi, chẳng thấy hồi âm gì cả.
Được biết, sau khi tòa trung cư cao tầng Lilama, quận Hoàng Mai, Hà Nội được xây dựng vào năm 2009.
Nhà của nhiều hộ dân khu vực này.
Tình cảnh bị sụt lún.
Để tránh đổ sập, những khung sắt cỡ lớn được răng chẳng chịt, nẹp tạm bợ bao quanh tường nhà dân.
Sau đó đấu nối dựa vào trung cư Lilama để tránh trường hợp nhà bị đổ.
Trước tình trạng thiếu an toàn như vậy, nhưng dường như chính quyền địa phương cũng đang bất lực.
Và công ty cổ phần Lilama Hà Nội cũng chưa có một giải pháp thỏa đáng để hỗ trợ người dân trong vụ việc này.
Tình hình trật tự an toàn giao thông thời gian gần đây, thực hiện điện chỉ đạo của Bộ Công an, Cục Cảnh sát Giao thông đã ban hành kế hoạch tổng kiểm soát đối với xe ô tô chở khách, ô tô vận tải container và xe mô tô từ ngày 15 tháng 7 đến hết ngày 14 tháng 8. Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ bố trí lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Trên tất cả các tuyến giao thông đường bộ, trong đó tập trung tuyến quốc lộ trọng điểm và các tuyến cao tốc.
Như vậy, tính đến thời điểm này thì đợt tổng kiểm soát đã sắp kết thúc.
Có mặt tại địa bàn tỉnh Hòa Bình, phóng viên Thúy Hiền đã ghi nhận.
Từ tổng kiểm soát các loại phương tiện tại đây đã đem lại những kết quả tích cực.
Vâng, qua công tác kiểm tra của cảnh sát giao thông công an tỉnh Hòa Bình.
Thì phương tiện này có một dàn lốp không đạt tiêu chuẩn theo quy định.
Và điều này thì khi lưu thông với đặc thù đường đèo dốc, mưa trơn trượt và phương tiện là phương tiện siêu trường siêu trọng.
Thì hoàn toàn gây nguy hiểm không những cho chính phương tiện và còn cho những người tham gia giao thông khác.
Rõ ràng, bằng mắt thường cũng có thể nhận ra dàn lốp xe này không đảm bảo an toàn.
Đây lại là phương tiện siêu trường siêu trọng lưu thông trên quốc lộ 6.
Với nhiều khúc cua, đèo dốc thì nguy hiểm mất an toàn giao thông là rất lớn.
Vậy nhưng tài xế vẫn có tâm lý chủ quan.
Với phương tiện của mình mà cái lốp như vậy thì em thấy nó nguy hiểm.
Nó đôi khi nó cũng chỉ ít thôi chứ không nhiều mấy.
Kiểu đôi khi bọn em đi đường ấy, phanh nhiều thì nó hay bị như thế thôi chị ạ.
Phanh kiểu đôi khi mình đi gặp chướng ngại vật phanh cướp ấy thì nó hay chóc bỏ thôi.
Thông báo với anh chủ là anh vi phạm lỗi điều khiển xe.
Ô tô của anh vi phạm lỗi điều khiển xe mà bánh lốp không đảm bảo tiêu chuẩn kỹ thuật.
Vi phạm này. Đấy, anh nhìn rõ lên xong ấy này. Khoản này, D nhá.
Điểm 3 điều 16 này, Nghị định 46.
Đây chỉ là một trong rất nhiều trường hợp vi phạm bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hòa Bình xử lý vi phạm.
Trong đợt một ra quân kiểm soát từ ngày 15 tháng 7.
Trên thực tế, nguyên nhân của nhiều vụ tai nạn giao thông thảm khốc xảy ra trên tuyến quốc lộ 6.
Là do tài xế có tâm lý chủ quan như trường hợp vi phạm nêu trên.
Đặc điểm cái tuyến quốc lộ 6 thì thứ nhất là nhiều đường cua, đường đèo và đường trơn.
Thời tiết là nắng mưa thất thường, trơn trượt.
Lái xe này thường là hay chủ quan khi xuống dốc đi số cao.
Và nhất là khi là những cái xe chở hàng trọng tải nặng nên là dễ dẫn đến tai nạn.
Nhận định tình hình vi phạm an toàn giao thông trên quốc lộ 6 chạy qua địa bàn tỉnh Hòa Bình luôn có diễn biến phức tạp.
Do đó, trong đợt tổng kiểm soát lần này, Cảnh sát giao thông tỉnh Hòa Bình tập trung lực lượng tuần tra xử lý.
Tại nhiều điểm đen về tai nạn giao thông trên tất cả các tuyến quốc lộ.
Trong đó, đặc biệt chú trọng đến 10 điểm đen trên quốc lộ 6.
Kết quả trong đợt 1 ra quân, rất nhiều vi phạm đã bị xử lý, đặc biệt là phương tiện xe container, xe vận tải khách. Kết quả trong 15 ngày triển khai thực hiện.
Đã tổng kiểm tra, kiểm soát và 738 lượt phương tiện, lập biên bản 686 biên bản bằng số tiền là 375 triệu đồng, tước là 17 giấy phép lái xe và tạm giữ 119 phương tiện. Và ý thức của người dân đã được nâng lên, đặc biệt là đối với cái phương tiện xe chở khách, xe container, các cái lái xe đã không vi phạm về tốc độ.
Về các chất kích thích như ma túy, nồng độ cồn và tai nạn giao thông cũng được kéo giảm trong thời gian vừa qua.
Không chỉ làm nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên mỗi cung đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hòa Bình còn đấu tranh ngăn chặn hiệu quả tội phạm vận chuyển ma túy qua địa bàn.
Xác định từ nay đến cuối năm, tình hình giao thông và hoạt động của tội phạm ma túy vẫn diễn biến phức tạp và khó lường.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hòa Bình không chỉ tập trung đấu tranh xử lý trong đợt tổng kiểm soát lần này.
Mà các hoạt động như thế này cần tiếp tục được duy trì và phát huy hiệu quả.
Có như vậy mới góp phần kéo giảm tai nạn giao thông và tội phạm ma túy trên địa bàn toàn tỉnh.
Đã đến thời lượng dành cho có thể bạn quan tâm.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây có rất nhiều các vụ đột nhập tư gia trộm cắp tài sản, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự, gây không ít lo lắng cho người dân.
Thủ đoạn của các đối tượng trong nhiều clip trên mạng đã cho thấy khóa cửa không còn tác dụng nhiều đối với những đối tượng trộm cắp.
Thủ đoạn của các đối tượng trong nhiều clip trên mạng cho thấy, khóa cửa không còn tác dụng nhiều đối với những đối tượng trộm cắp.
Theo thống kê, nhiều vụ việc, các đối tượng chỉ cần 60 giây để đột nhập vào trong một ngôi nhà.
Và 73% các trường hợp là trộm đi vào bằng cửa trước.
Các đối tượng này chỉ cần một vật dụng hết sức đơn giản cũng đã vô hiệu hóa được hầu hết các loại khóa cơ trên thị trường.
Loại khóa bị phá nhiều nhất là khóa kiểu xi lanh truyền thống.
Để có thể yên tâm hơn khi rời nhà đi vắng lâu ngày như là đi du lịch, đi công tác, các gia đình nên thực hiện các biện pháp sau để có thể đảm bảo bảo vệ an toàn cho ngôi nhà của mình.
Luôn khiến cho ngôi nhà trông như có người ở bên trong.
Có thể bật đèn hoặc cài chế độ đèn sáng cảm ứng khi trời tối. Nhờ sự giúp đỡ của hàng xóm và bạn bè.
Nhờ hàng xóm thường xuyên ghé qua hoặc nhận hộ bưu phẩm, bưu kiện và các lịch hẹn.
Tăng cường các biện pháp an ninh bảo vệ như tăng cường khóa tốt để khóa cửa, khóa cổng và gara, luôn khóa cửa sổ và cửa chính.
Chúng ta thường thích mở cửa sổ và cửa chính khi thời tiết đẹp. Nhưng khi đóng lại, đừng quên đóng chốt hoặc khóa chúng.
Lắp hệ thống báo động không dây. Nó sẽ giúp bạn yên tâm bằng cách thông báo cho bạn khi có ai đó tới gần cửa sổ hoặc cửa chính.
Bên cạnh đó, việc lắp đặt hay tháo dỡ hệ thống này cũng dễ dàng hơn nhiều so với hệ thống thường.
Tuy nhiên, nó cũng có một nhược điểm, đó là dễ bị hack.
Chị Huyền Trang này, tôi thấy trên mạng xã hội hiện giờ đang tràn lan các clip dạy bẻ khóa, phá khóa và vô hiệu hóa các loại khóa đang có mặt trên thị trường.
Vậy theo chị thì những nội dung như thế sẽ có lợi hay có hại ạ?
Vâng, với những clip như thế này thì người áp dụng để phòng thân khi mà có bất trắc xảy ra, còn người thì lại áp dụng để phá hoại tài sản và thực hiện các hành vi trộm cắp.
Đây thực sự là lợi bất cập hại khi mà ai cũng có thể học và làm theo những clip như thế này.
Và thực tế thì đã có rất nhiều vụ phá khóa trộm cắp mà các đối tượng học được từ những clip như vậy.
Vâng, và để phòng chống các vụ phá khóa trộm cắp tài sản, khóa cửa thông minh hiện đang được nhiều người quan tâm với độ an toàn cao, dễ sử dụng.
Trên thị trường hiện nay xuất hiện rất nhiều loại với đa dạng mẫu mã và tính năng.
Vậy khóa này tiện lợi như thế nào? Phóng sự sau đây sẽ giới thiệu đến quý vị những tính năng mà nó mang lại.
Với những tính năng ưu việt như khả năng bảo mật cao, cảnh báo khi có sự đột nhập.
Như phá khóa, nhập sai mật mã quá nhiều lần. Độ bền cao, thời gian mở cửa nhanh chóng, thiết kế sang trọng và hiện đại.
Khóa thông minh đang được rất nhiều nhà cung cấp trên thị trường, nó mang lại tính tiện dụng và an toàn cho người dùng.
Khóa có thể dùng được cho tất cả mọi người, mọi đối tượng và độ tuổi trong gia đình, từ già đến trẻ, với các thao tác đơn giản và hoàn toàn tự động.
Ngoài ra, việc sử dụng khóa này sẽ khắc phục được hạn chế tình huống bỏ quên chìa khóa hay làm mất chìa khóa.
Kiểm soát được người ra vào.
Và phát hiện được người lạ đột nhập.
Đối với khóa điện tử thì chúng ta đã giải quyết được những cái điểm bất lợi của khóa cơ.
Đó là chúng ta không cần phải mang theo người một cái bộ chìa khóa bằng cơ khí nữa.
Mà lúc đó các cái phương thức mở khóa áp dụng sinh trắc học như là dấu vân tay, như là quét võng mạc, nhận diện khuôn mặt hoặc là sử dụng mật.

Thì những cái ưu điểm của khóa điện tử sẽ giải phóng những cái bất lợi của việc sử dụng khóa cơ.
Khi có kẻ gian tác động vào loại khóa này, nó sẽ có cơ chế báo động bằng âm thanh và gửi cảnh báo cho gia chủ bằng phần mềm đi kèm trên điện thoại di động.
Nên mọi sự tác động không mong muốn đều bị vô hiệu hóa kịp thời, làm cho kẻ gian từ bỏ ý định phá hủy và đột nhập.
Sau khi lắp cái khóa này thì em cảm thấy là an toàn hơn.
Khi mà mình đi ra ngoài á, và khi mà thao tác vào nhà thì nhanh hơn so với dùng chìa khóa thông thường.
Dùng chìa khóa thông thường thì mình đi ra ngoài mình hay quên ấy ạ.
Thì nhiều khi bất tiện về nhà, bất tiện mình không về được vào trong nhà.
So với mức an toàn và bảo mật thì so với khóa này thì cao hơn cái khóa mình dùng chìa khóa bình thường.
Có người nào đấy mà đột nhập vào nhà mình thì nó sẽ báo thẳng đến điện thoại của mình.
Và mình cũng có thể đồng thời báo với cơ quan gần nhất.
Giả sử ban quản lý tòa nhà chẳng hạn thì người ta có thể kiểm tra lại xem nhà mình có ai vào hay không.
Rất nhiều người đã chọn sản phẩm này cho ngôi nhà của mình. Phần nào nó đã tạo được sự yên tâm cho người dùng.
Thị trường cũng rất đa dạng và phong phú với nhiều chủng loại và giá thành đáp ứng được nhu cầu của người dùng.
Không chỉ đảm bảo an toàn mà nó còn mang tính thẩm mỹ cao, không thay đổi kết cấu của cửa khi thay thế từ khóa cơ truyền thống trước đây bằng loại khóa này.
Cái khóa điện tử có thể giúp cho chúng ta ngăn chặn trước cái việc xâm nhập của người ngoài.
Tôi lấy ví dụ như trên một cái thân quả.
Như trên một cái thân khóa này thì bình thường khóa sẽ vận hành rất là trơn tru.
Và khi bạn đưa vân tay vào thì khóa mở.
Nhưng nếu như trong trường hợp mà bạn cố tình phá nó ra, bạn cậy nó ra.
Thì trên thân khóa nó có một cái thiết bị an toàn.
Nó sẽ phát ra tiếng báo động là cái thân khóa này đã bị phá.
Và nó sẽ phát ra những cái tiếng kêu báo động để cho chủ nhà biết rằng là đang có kẻ đột nhập.
Hoặc ví dụ như có những người xấu mà muốn dò mật khẩu để vào nhà chẳng hạn.
Thì thông thường họ sẽ không dò được ngay.
Mà phải.
Ấn rất nhiều lần.
Nhưng hễ quá 5 lần thì khóa nó sẽ phát ra tiếng kêu báo động để cho chủ nhà biết rằng là có kẻ đang nghịch.
Lợi ích mà nó mang lại thì đã rõ.
Còn việc lắp đặt, thay thế đối với loại khóa này cũng rất thuận tiện.
Trong một thời gian ngắn, người dùng có thể nắm rõ được cách cài đặt cũng như sử dụng khóa.
Thông qua sách hướng dẫn hay sự hướng dẫn trực tiếp từ các nhân viên lắp đặt.
Giúp người dùng được thuận lợi và cảm thấy dễ dàng với mục tiêu đảm bảo an toàn tài sản của người dân.
Thưa quý vị, vừa qua cùng với sự chung tay góp sức của những đơn vị tập thể cá nhân.
Thì đã có hơn 110 sân chơi thiếu nhi được hoàn thành và tặng cho các em nhỏ.
Tại nhiều địa phương trong dịp hè năm 2000.
Các công trình này được chính các chiến sĩ tình nguyện của tp hcm cùng góp công góp kinh phí.
Và vận động từ nhiều nguồn khác nhau để tặng cho các em nhỏ, ước tính tổng kinh phí thực hiện hàng tỷ đồng.
Tại tp hcm có 30 sân chơi tại năm huyện ngoại thành cùng 43 sân chơi ở các quận nội thành vùng ven.
Được xây mới nâng cấp và hoàn thành trong hè tình nguyện năm nay.
Còn có 34 sân chơi ở các tỉnh, hầu hết các sân chơi được xây dựng mới, trang bị dụng cụ vui chơi.
Đặt ở những vị trí thuận tiện cho thiếu nhi nhiều nơi đến chơi.
Số còn lại được nâng cấp cải tạo khuôn viên, sân sửa các thiết bị hiện có.
Và trang bị thêm một số dụng cụ vui chơi ngoài trời.
Có nơi còn tận dụng một số vật dụng tái chế thân thiện với môi trường để làm dụng cụ vui chơi.
Từ hoạt động ý nghĩa này giúp các em thiếu nhi có được sân chơi bổ ích trong những ngày hè và sau giờ học tập.
Với mong muốn minh bạch các hoạt động trong trợ giá xe buýt trên địa bàn tp hcm.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng đã công khai tình hình thanh toán kinh phí trợ giá.
Trên trang thông tin điện tử buýtthànhphốhồchiminh.com.vn.
Từ những kết quả đạt được, thanh tra thành phố kiến nghị Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Chấp nhận kết thúc việc theo dõi đôn đốc việc thực hiện kết luận thanh tra.
Số 5754 về thanh tra toàn diện các mặt quản lý đối với trợ giá hoạt động xe buýt.
Về việc tổ chức sắp xếp lại luồng tuyến xe buýt cho phù hợp, cắt giảm các tuyến trùng lắp.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã rà soát và triển khai thực hiện ngân trợ giá tuyến số 80.
Bến xe Chợ Lớn Ba Làng và tuyến số 82 bến xe Chợ Lớn ngã ba Tân Quý Tây từ tháng 7 năm 2015.
Ngưng hoạt động các tuyến xe buýt có trợ giá số 35 từ tháng 7 năm 2017, tuyến số 149.
Công viên 23 tháng 9, Tân Phú, Bến xe An Sương từ tháng 8 năm 2018 và tuyến số 40.
Bến xe miền Đông, bến xe ngã tư ga từ tháng 8 năm 2019.
Để nâng cao công tác quản lý đối với lực lượng kiểm tra thực thi công vụ trên đường.
Trung tâm quản lý giao thông công cộng đã đưa vào hoạt động ba xe máy có gắn GPS.
Thiết bị hỗ trợ trên xe đưa vào vận hành phòng giám sát trực tuyến.
Bao gồm việc theo dõi, giám sát, kiểm tra hoạt động các tuyến xe buýt.
Qua đó kịp thời phát hiện chấn chỉnh các vi phạm của tài xế.
Hướng dẫn hành khách đi xe buýt góp phần nâng cao chất lượng dịch vụ.
Để giải quyết những khó khăn trong công tác tuyển sinh ở các trường đào tạo nghề.
Bên cạnh việc quy hoạch lại mạng lưới giáo dục nghề nghiệp.
Thì các trường đào tạo nghề cũng cần tự khẳng định thương hiệu.
Tạo niềm tin với xã hội bằng chất lượng đào tạo.
Đây là mục tiêu đề ra trong công tác giáo dục nghề nghiệp của thành phố Hồ Chí Minh trong mùa tuyển sinh năm nay.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, sau khi có kết quả kỳ thi vào lớp 10.
Và kỳ thi trung học phổ thông quốc gia.
Nhiều trường cao đẳng đã tuyển đủ chỉ tiêu với số lượng hồ sơ nộp vào rất đông.
Các trường cao đẳng trung cấp khác đang tiếp tục tuyển.
Mục tiêu trong 6 tháng cuối năm, tp hcm sẽ đạt 45 chỉ tiêu bậc cao đẳng.
Và 36 chỉ tiêu bậc trung cấp, sơ cấp và dạy nghề dưới 3 tháng là 380 chỉ tiêu.
Nhóm ngành mà các em học đó thì phần lớn là tập trung vào những cái nhóm ngành công nghiệp trọng yếu.
Và 9 nhóm ngành dịch vụ.
8 lĩnh vực dịch chuyển lao động tự do mà chúng ta đã tham gia khối ASEAN.
Một cái việc nữa cũng cần nhấn mạnh rằng là cái số sinh viên ra trường có việc làm đạt tỷ lệ khá cao.
Trên 95%. Số còn lại thì không phải là không có việc làm mà các em sẽ tiếp tục học liên thông.
Hay hoặc là một cái công việc gì đó nó phù hợp trong cái ngành nghề mà mình đã học trước đây.
Thì đây là một cái điều hết sức là đáng mừng.
Bên cạnh những kết quả khả quan về bức tranh tuyển sinh giáo dục nghề nghiệp.
Thì các trường cao đẳng trung cấp nghề tại tp hcm.
Vẫn còn đứng trước nhiều khó khăn và thử thách để duy trì hoạt động giáo dục.
Bản thân các cơ sở giáo dục nghề nghiệp phải nâng cao đào tạo trình độ cao đẳng.
Theo khung trình độ quốc gia phải đảm bảo phối hợp được tính liên thông trong chương trình.
Hợp tác và đào tạo tại doanh nghiệp để đảm bảo thích nghi linh hoạt.
Và tiếp cận thực tế nghề nghiệp của các ngành đào tạo.
Vấn đề cốt yếu hiện nay đó là cái trang thiết bị mà nó phải tiệm cận đến cái công nghiệp 4.0.
Và nó phải gần gũi với khu vực và cái đầu tư của cái trang thiết bị của các doanh nghiệp ở trên địa bàn thành phố.
Thì lúc đó sinh viên ra thì họ không có ngỡ ngàng, thiết bị dạy nghề của họ.
So với cái đầu thiết bị máy móc và đầu tư của các doanh nghiệp trên địa bàn.
Thì nó có một cái khoảng cách chênh lệch nhất định.
Nên là cái lãnh đạo sở thực hiện cái chỉ đạo của ủy ban.
Chúng tôi đang tổ chức tập trung triển khai cái này thực hiện cho nó rốt ráo.
Để làm sao mà cho năm 2019 và 2020 đổi mới căn bản cái trang thiết bị dạy nghề theo hướng.
Theo cái hướng hiện đại cho các cơ sở giáo dục nghề nghiệp ở trên địa bàn này.
Trong năm 2019, Thành phố Hồ Chí Minh đã xác định 6 nhiệm vụ trọng tâm.
Tiếp tục tạo đột phá là công tác thể chế, xây dựng hoàn thiện văn bản pháp luật.
Trao quyền tự chủ cho các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Quy hoạch mạng lưới cơ sở giáo dục nghề nghiệp gắn kết với doanh nghiệp.
Chuẩn hóa các điều kiện đảm bảo chất lượng.
Và tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền truyền thông và giáo dục nghề nghiệp.
Hải quân Việt Nam giờ đây đã bước sang một kỷ nguyên mới khi có lữ đoàn tàu ngầm đầu tiên.
Có uy lực chiến đấu cao và một nhà máy hiện đại có quy mô lớn nhất trong lĩnh vực.
Đảm bảo trang bị, sửa chữa, bảo trì kỹ thuật cho các loại tàu quân sự của quân chủng hải quân.
Đặc biệt là tàu ngầm Kilo 639.
Đây là chiếc tàu vận tải đa năng được giao cho nhà máy X52 sửa chữa cấp đốc.
Cấp nhỏ nhất, chỉ sửa phần thân vỏ và trang thiết bị dưới mặt nước.
Tuy nhiên, sửa chữa một con tàu lại là một khái niệm rất rộng.
Không chỉ có vỏ tàu mà còn cả hệ thống ở trên tàu.
Đối với nhà máy, trong công tác tổ chức sửa chữa thì có các cái xưởng.
Mỗi xưởng sẽ làm theo cái chuyên ngành của mình.
Ví dụ như xưởng Đà Đốc là thực hiện cái nhiệm vụ là đưa tàu lên xuống.
Và vệ sinh phần thân vỏ, phun cát, sơn phần thân vỏ.
Đối với lại xưởng vỏ thì thực hiện sửa chữa các hạng mục thuộc phần thân vỏ tàu.
Ví dụ như cắt tôn, thay kẽm, vân vân.
Xưởng van ống cũng tương tự như vậy và các cái xưởng khác như động lực.
Xưởng động cơ, xưởng điện thì mỗi xưởng là có một cái chức năng nhiệm vụ.
Riêng của mình và thực hiện các cái phần công việc của mình.
Nếu như trước kia Việt Nam chỉ sửa chữa những tàu có tính bổ trợ.
Như tàu nước, tàu vận tải thì bây giờ đã có thể sửa chữa.
Các tàu chiến đấu hiện đại nhất của quân chủng hải quân.
Kể từ khi nghiệm thu đưa vào sử dụng hệ thống sàn nâng.
Từ tháng 4 năm 2017 đến nay, nhà máy đã đưa được hơn 40 lượt tàu vào sửa chữa.
Trong đó có tàu hộ vệ tên lửa Gibet 3.9 mang số hiệu 011, 012, 015 và 016.
Đây được coi là một trong những tàu chiến uy lực nhất thế giới.
Nhờ sở hữu những vũ khí và trang bị tối tân.
Thù của nhà máy 52 nó không giống các nhà máy khác.
Ở đây về quy mô, rồi về tính chất, về nhiệm vụ nó khác ở cái chỗ.
Chỉ có nhà máy X52 mới có đủ cái điều kiện trang thiết bị.
Phương tiện, công nghệ cũng như con người.
Để sửa chữa tàu ngầm.
Đội ngũ này được tuyển chọn, lựa chọn ở tất cả các đơn vị trong quân chủng.
Sau đó là được đào tạo ở trong nước và ngoài nước.
Hầu như tất cả cái đội ngũ này đều được đào tạo từ nước ngoài.
Cụ thể là từ Liên bang Nga và Ấn Độ là hai cái nơi mà đào tạo nhiều nhất.
Trước đây thì nhà máy đang sửa chữa ở tại lữ đoàn tàu ngầm.
Nhưng tuy nhiên năm 2019 này.
Đơn vị phải làm thật tốt về công tác chuẩn bị mọi mặt.
Để đưa con tàu ngầm đầu tiên lên sửa chữa tại nhà máy X52.
Ngoài nhiệm vụ sửa chữa bảo trì các tàu quân sự của quân chủng hải quân.
Trong tương lai gần, nhà máy X52 sẽ nhận sửa chữa dịch vụ các tàu nước ngoài.
Để không chỉ đảm bảo tốt nhiệm vụ đối ngoại, quân sự quốc phòng.
Mà còn đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Với sự xuất hiện của hạm đội tàu ngầm.
Cùng những bước tiến vượt bậc trong sửa chữa, bảo dưỡng cho loại vũ khí tối tân này.
Giấc mơ tàu ngầm Việt Nam đã trở thành hiện thực.